Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau hơn 40 ngày xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng tại các tỉnh phía Nam.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu tuyên án đối với 74 bị cáo.
Quá trình xét xử, cơ quan công tố giữ nguyên quan điểm như trong cáo trạng đã xác định.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, nhóm của Phan Thanh Hữu và Đào Ngọc Viễn.
Đã góp vốn 54 tỷ đồng buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Đường dây này thuê tàu Pacific Ocean và Western Sea vận chuyển 48 chuyến với tổng cộng hơn 198 triệu lít.
Trị giá hơn 2.596 tỷ đồng, 197 triệu lít xăng đã được tiêu thụ.
Nhóm buôn lậu thu lợi hàng trăm tỷ đồng, riêng Phan Thanh Hữu hưởng hơn 156 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị tòa tuyên phạt Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn.
Mức án 16 đến 17 năm tù, Nguyễn Hữu Tứ 13 đến 14 năm tù, Nguyễn Minh Đức 9 đến 10 năm tù về tội buôn lậu.
Với vai trò đồng phạm, các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 9 tháng đến 23 ngày bằng thời hạn tạm giam đến 13 năm tù.
Là bị cáo duy nhất bị xét xử về tội nhận hối lộ, Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu bị đề nghị mức án là 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng có quy mô trên 200 tỷ đồng cũng vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ Nguyễn Quang Vinh trú tại thành phố Bắc Ninh là đối tượng cầm đầu đường dây.
Quản lý một tài khoản tổng của website bóng 88. Từ tài khoản này, Vinh đã chia cắt, tạo lập các tài khoản.
Cấp đại lý.
Đại lý lại tiếp tục cắt thành tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng trên trang website bóng 88.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2022 đến ngày 30 tháng 11 năm 2022, các đối tượng đã thực hiện giao dịch ước tính trên 200 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ hàng chục điện thoại, máy tính các loại, 8 xe ô tô và hơn 1,7 tỷ đồng cùng với nhiều tài liệu khác có liên quan.
quá trình bắt giữ khám xét cơ quan điều tra đã thu giữ hàng chục điện thoại máy tính các loại tám xe ô tô và hơn một bảy tỷ đồng cùng với nhiều tài liệu khác có liên quan